Sinh năm 1989, trú tại huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, đã bị công an tỉnh Điện Biên bắt giữ để điều tra. Từ ngày 22 tháng 7 năm ngoái cho đến nay, Bùi Thị Linh sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook.
Đăng tải 50 bài viết đưa ra các thông tin bịa đặt không có căn cứ về việc bắt giữ Phạm Văn Dũng.
Chồng của Linh trong vụ án karaoke Queen 5 do Công an thành phố Điện Biên Phủ điều tra giải quyết vào đầu năm ngoái.
Ngoài ra, Linh cũng thường xuyên livestream chia sẻ các thông tin sai sự thật.
Có những lời lẽ xúc phạm danh dự nhân phẩm của một số cán bộ lãnh đạo công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Quá trình làm việc, Linh có hành động chửi bới lăng mạ, xúc phạm, buộc cơ quan điều tra phải cưỡng chế đưa Bùi Thị Linh.
Về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên để làm việc theo quy định của pháp luật.
Tự xưng là trợ lý Tổng Bí thư, trợ lý Phó Thủ tướng với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trần Hữu Minh, 54 tuổi, trú tại tỉnh Hà Nam, bị công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ khẩn cấp.
Theo kết quả điều tra, từ đầu năm 2020 đến nay, Trần Hữu Minh thường xuyên có mặt trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Và trong quá trình gặp gỡ tiếp xúc với các tổ chức cá nhân trên địa bàn đã tự giới thiệu bản thân đang công tác.
Tại các cơ quan của Trung ương Đảng, Văn phòng Chính phủ, lực lượng vũ trang với các chức vụ cấp bậc, vị trí công tác khác nhau.
Như trợ lý Tổng Bí thư, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ với mục đích đánh bóng tên tuổi nhằm tạo niềm tin.
Uy tín với các cá nhân tổ chức mà Minh tiếp xúc để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật và có dấu hiệu của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong hành trình truy bắt ba đối tượng người nước ngoài gây án cướp tài sản có tổng trị giá gần 700 triệu đồng.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa phát hiện còn có một đối tượng khác đồng phạm cũng là người nước ngoài nên đang khẩn trương truy bắt.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã bắt giữ ba nghi can là ba người đàn ông.
Trong đó có hai nghi can mang quốc tịch Nga và một nghi can mang quốc tịch Ukraine, thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu ba đối tượng đều khai nhận đã gây ra vụ cướp tài sản tại cửa hàng điện thoại ở thành phố Nha Trang.
Ngoài ba đối tượng trực tiếp gây án, còn có một đồng phạm khác cũng là người nước ngoài đang được lực lượng công an khẩn trương truy lùng.
Công an huyện Tam Bình và công an xã Tường Lộc, tỉnh Vĩnh Long bất ngờ kiểm tra khu đất trống sau vườn của bà Phan.
Thị Mỹ Hạnh thuộc ấp Tường Trí, xã Tường Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long, phát hiện có nhiều đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng bỏ chạy, có 9 đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ sau đó.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường bao gồm một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, 6 hột xí ngầu, tiền trên chiếu bạc 300.000 đồng. Sơn nước mặn lên Sơn.
Cùng số tiền trên người của nhóm đối tượng là khoảng 15 triệu đồng. Qua làm việc, các đối tượng đều thừa nhận hành vi vi phạm.
Lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng tiến hành kiểm tra đột xuất đối với hai cơ sở có dấu hiệu kinh doanh thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ và quá hạn sử dụng trên địa bàn.
Qua kiểm tra, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thanh Thúy Food ở quận Liên Triều do ông Hoàng Anh Thanh làm giám đốc.
Phát hiện tại đây đang kinh doanh thực phẩm quá hạn sử dụng ghi trên nhãn hàng hóa, lưu giữ hàng hóa nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Tiếp tục kiểm tra hộ kinh doanh Lý Quang Phi tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng do ông Lý Quang Phi làm chủ.
Ghi nhận ở đây không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm, kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn.